Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội đã có buổi làm việc với Ban Thường vụ Quận ủy Bắc Từ Liêm.
Đồng chí Vương Đình Huệ yêu cầu, trước mắt, lãnh đạo quận Bắc Từ Liêm phải coi khôi phục và phát triển kinh tế.
Bảo đảm an sinh xã hội là nhiệm vụ chính trị hàng đầu.
Bên cạnh đó, Bắc Từ Liêm phải gắn với trục phát triển xuyên tâm Hồ Tây Ba Vì, đi sâu vào nông nghiệp công nghệ cao.
Hoàn thiện kết cấu hạ tầng, coi trọng yếu tố xanh sạch đáng sống trong yêu cầu phát triển.
Trong chiều nay, đồng chí Vương Đình Huệ đã tiếp xúc cử tri quận Bắc Từ Liêm trước kỳ họp thứ 9 Quốc hội khóa 14.
Trả lời kiến nghị của cử tri về vụ án xảy ra tại CDC Hà Nội, đồng chí khẳng định tinh thần chỉ đạo của thành phố là xử lý nghiêm khắc theo pháp luật.
Không bao che, không lấy lý do tình huống cấp bách phòng chống dịch bệnh để biện minh cho hành vi sai trái.
Liên quan đến băn khoăn của cử tri đối với những bất cập trong dự án Cát Linh Hà Đông.
Bí thư Thành ủy Hà Nội cho biết, thành phố sẽ tiếp nhận dự án cũng như toàn bộ tiền đầu tư và sẽ nhận trách nhiệm vận hành để trả nợ.